Thời tiết đẹp nhưng đừng vì thế mà chị em lại nô nức trảy hội hay chụp ảnh cuối năm tiễn năm mới.
Hay hoan hỷ quá đà để tổ chức đám cưới đâu nhé ạ.
Rất có thể đại tiệc này sẽ có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 rất cao.
Giống như trong đám cưới ở Nghệ An, từ ổ dịch đám cưới ở xã Châu Lộc, Quỳ Hợp, Nghệ An.
Đến nay, cơ quan chức năng đã ghi nhận 105 F ở bốn địa bàn xã của huyện.
Tại huyện miền núi Quỳ Hợp, Nghệ An, hiện tại dịch đang diễn biến phức tạp tại bốn xã của huyện này.
Gồm có Châu Lộc, Châu Cường, Châu Đình và Liên Hợp.
Được biết, ổ dịch phức tạp xuất phát từ một đám cưới diễn ra tại xã Châu Lộc, Quỳ Hợp vào ngày 15 tháng 12 vừa qua.
Theo lãnh đạo của Trung tâm Y tế huyện Quỳ Hợp cho biết, từ ngày 15 tháng 12 này.
Xuất phát từ một ca F đã đến tham dự đám cưới, đến nay đã lây nhiễm bệnh cho 105 người của bốn xã trên địa bàn huyện.
Người này lây từ một địa bàn khác và có tham dự đám cưới tại xã Châu Lộc.
Dịch bùng phát và đến nay đã ghi nhận 105 f.
Cơ quan chức năng truy vết được hơn 600 F1, lãnh đạo trung tâm y tế huyện Quỳ Hợp nói.
Những ngày qua, cơ quan chức năng huyện khẩn trương triển khai các biện pháp phòng dịch, dập dịch covid mười chín.
Trước tình hình ca bệnh tăng nhanh, huyện Quỳ Hợp cũng đã quyết định thiết lập vùng cách ly y tế có dịch COVID-19 toàn xã Châu Lộc.
Bắt đầu từ giờ ngày 25 tháng mười.